Ngày 1 tháng 11, tại khu di tích lịch sử quốc gia Truông Bồn, xã Mỹ Sơn, huyện Đô Lương.
Khai mạc hội trại có sự tham gia của các cán bộ đoàn viên thanh niên 35 đơn vị.
Đến từ các huyện, thị xã, thành phố và đơn vị đoàn trực thuộc trong tỉnh.
Sau lễ khai mạc đã diễn ra các hoạt động trưng bày các sản phẩm của thanh niên xung phong.
Đoàn viên thanh niên tham gia phát triển kinh tế xã hội.
Hội thảo Truông Bồn, giá trị lịch sử, tham gia lễ meeting và chương trình nghệ thuật.
Đốt lửa trại, giao lưu văn hóa, văn nghệ, tổ chức chấm điểm trại.
Các hoạt động này đã nhận được sự hưởng ứng tích cực của các đoàn viên thanh niên.
Thu hút sự quan tâm của người dân và du khách.
Thông qua những hoạt động này đã thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Tri ân của thế hệ trẻ đối với sự hy sinh của các liệt sĩ thanh niên xung phong.
Góp phần tăng cường giáo dục truyền thống cách mạng, trách nhiệm của thế hệ trẻ.
Đối với quê hương đất nước.